Khi cung cấp số điện thoại cần theo dõi, phóng viên cũng nhận được khẳng định có thể theo dõi được số điện thoại này, lấy được thông tin thuê bao, lịch sử cuộc gọi với cái giá không hề rẻ.
Tất cả những yêu cầu mà phóng viên cố tình đưa ra đều là các thông tin liên quan đến đời tư cá nhân được pháp luật bảo vệ.
Điều 38 Bộ luật dân sự năm 2015 của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam quy định quyền về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình để nhằm bảo đảm cho quyền tự do của mỗi cá nhân đều được tôn trọng và được bảo vệ theo quy định của luật.
Theo đó, đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình là bất khả xâm phạm và được pháp luật bảo vệ.
Việc thu thập, lưu giữ, sử dụng, công khai thông tin liên quan đến đời sống riêng tư, bí mật cá nhân phải được người đó đồng ý.
Việc thu thập, lưu giữ, sử dụng, công khai thông tin liên quan đến bí mật gia đình phải được các thành viên của gia đình đồng ý, trừ trường hợp luật có quy định khác.
Thư tín, điện thoại, điện tín, cơ sở dữ liệu điện tử và các hình thức trao đổi thông tin riêng tư khác của cá nhân.
Được bảo đảm an toàn và bí mật.
Tuy nhiên, đối với các công ty cung cấp dịch vụ thám tử tư thì những thông tin được pháp luật bảo vệ này lại chính là miếng mồi ngon để họ câu cơm.
Đáng lo ngại nhất mà phóng viên nhận thấy trong các buổi làm việc với các công ty cung cấp dịch vụ thám tử tư.
Chính là việc công ty nào cũng khẳng định chắc nịch việc theo dõi điện thoại theo yêu cầu.
Không chỉ định vị vị trí thông thường mà còn có thể rút được lịch sử cuộc gọi.
Phạm. Pháp luật đang chưa có những cái chi tiết và họ đang gộp chung vào một chỗ.
Thế nên rất khó cho việc xử lý.
Nếu như không công nhận nó thì sẽ không bao giờ có những cái tổ chức như vậy.
Ngay kể cả giám định y khoa.
Thì bây giờ chúng ta đang là gì? Vừa đá bóng vừa thổi còi.
Một loại hình dịch vụ hết sức nhạy cảm.
Có thể gây tổn hại đến nhiều tổ chức cá nhân.
Nhưng lại chưa được cụ thể rõ ràng trong luật.
Đây là một sự bất cập lớn.
Chính phủ cần ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Điều chỉnh các dịch vụ này với các tiêu chí pháp lý và tiêu chuẩn hành nghề chặt chẽ.
Giới hạn phạm vi hoạt động và có cơ chế giám sát của cơ quan quản lý.
Tránh các hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Đến đây, chương trình của chúng tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.